Cục Quản lý Xây dựng và Chất lượng Công trình Giao thông Bộ Giao thông Vận tải cho biết là các đơn vị của Bộ Giao thông Vận tải đang hoàn thiện thủ tục để chuẩn bị khởi công xây dựng 11 dự án giao thông trọng điểm.
Trường hợp thuận lợi không phát sinh các tình huống trong đấu thầu, dự kiến tháng 12 năm 2020 sẽ lựa chọn xong nhà đầu tư và ký kết hợp đồng thực hiện dự án.
Các dự án khác như cảng hàng không quốc tế Long Thành, nhà ga T3 cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.